Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện tại Bộ đội Biên phòng các tỉnh tuyến biển đã phối hợp với chính quyền, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng thông báo, hướng dẫn kiểm đếm cho hơn 76.000 phương tiện về hướng di chuyển của bão số 1 để di chuyển phòng tránh hoặc thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Trong đó hơn 14.780 tàu với hơn 95.980 lao động, các phương tiện đang hoạt động từ khu vực Bắc Vĩ tuyến 50 đã nắm được thông tin và đang di chuyển tránh khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 13 giờ ngày 2 tháng 1, vị trí tâm bão số 1 ở vào khoảng 6,1 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Nam Bộ khoảng 430 km về phía đông nam.
cách Côn Đảo khoảng 340 km về phía đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Dự báo đến 13 giờ ngày 3 tháng 1, vị trí tâm bão ở 6,9 độ Vĩ Bắc, 104,4 độ Kinh Đông, cách mũi Cà Mau khoảng 200 km về phía nam.